Khu vực Trung Bộ cũng chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Vì thế mà ở đây cũng phổ biến là có nắng nhiều.
Ngày hôm nay thì nắng nóng xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Nhưng từ ngày mai thì nắng nóng xuất hiện diện rộng từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất ở khu vực này dao động là từ 34 đến 37 độ.
Cục bộ một vài nơi ở vùng núi phía Tây là cao hơn.
Phần còn lại của Trung Bộ là các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Trời cũng có nắng nhưng không quá nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây phổ biến là từ 32 đến 34 độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và cháy rừng ở các tỉnh miền Trung.
Người dân chú ý để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam nhưng cường độ yếu.
Nên trên cả hai khu vực thì chủ yếu là có mưa vào diện giải rác.
Còn ban ngày thì toàn vùng thì duy trì trạng thái là nắng giáo.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên cả hai khu vực Bắc và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Tiếp tục duy trì gió yếu.
Mưa xuất hiện ở một vài nơi nên tầm nhìn thông thoáng.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dưới mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Tại đây mây thay đổi, đêm không mưa.
Ngày nắng nóng, gió đông nam cấp.

26 đến 37 độ.